Để chủ động triển khai các phương án phòng chống. Thưa quý vị, thời gian gần đây do người dân sống ở gần khu xử lý rác thải Tam Xuân 2 và khu xử lý rác thải Tam Nghĩa thuộc huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam ngăn cản không cho xe vận chuyển rác vào hai bãi rác này, nên tình trạng rác thải tồn ứ xảy ra tại nhiều nơi trên địa bàn tỉnh gây ô nhiễm môi trường.
Tại thành phố Tam Kỳ và các huyện Phú Ninh, Núi Thành, rác thải không chỉ ùn ứ ven quốc lộ 1A và các khu chợ mà còn chất đầy trên các con đường liên thôn liên xã.
Tại thôn Khương Mỹ, xã Tam Xuân 1, huyện Núi Thành, rác chất thành đống cả tuần nay chưa được thu gom gây ô nhiễm môi trường. Mấy ngày qua thì ở đây là mấy xung quanh.

Với 5 tỉnh Tây Nguyên thì tỷ lệ của Lâm Đồng cũng là nằm trong top đầu khá cao. Với sự chuẩn bị chu đáo về cơ sở vật chất, trang thiết bị, công tác tuyển sinh và đội ngũ giáo viên là tiền đề cho ngành giáo dục Lâm Đồng tự tin bước vào năm học mới 2019-2020 với tinh thần quyết tâm thi đua dạy tốt học tốt.